Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 4.425 ca, Bình Dương thứ hai với 3.255 ca.
Riêng Hà Nội thì từ 18 h ngày 18 tháng 8 đến 18 h ngày 19 tháng 8, thủ đô ghi nhận thêm 50 ca mắc mới COVID-19.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam một đối tượng có hành vi sử dụng giấy xét nghiệm giả để qua chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 thuộc địa phận phường Minh Tân, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện Lê Đình Tuân, sinh năm 1984, trú tại tỉnh Phú Thọ.
Sử dụng hai phiếu xét nghiệm covid mười chín giả để qua chốt.
Tuân khai nhận do bản thân làm nghề lái xe taxi nên đã nhờ người làm giả nội dung trong phiếu kết quả xét nghiệm covid mười chín.
Để thuận tiện cho việc chở khách qua các địa phương.
Số phiếu xét nghiệm giả này đã được Tuân sử dụng để đi qua một số chốt kiểm soát dịch trên địa bàn các tỉnh Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên, Bắc Ninh.
Theo thống kê, từ ngày 20 tháng 7 đến nay, lực lượng chức năng toàn tỉnh Hải Dương đã phát hiện và đang tiến hành xác minh.
Làm rõ trên 10 vụ xuất trình giấy xét nghiệm COVID-19 nghi ngờ giả tại các chốt kiểm soát dịch.
Hai đối tượng mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng tổ tuần tra phòng chống dịch bệnh covid 19.
Của công an tỉnh Phú Yên phát hiện và bắt giữ.
Trước đó, trên đường Trần Xuyền, khu phố Liên Trì 1, phường 9, thành phố Tuy Hòa, kiểm tra Võ Đức Tiếng và Nguyễn Văn Chánh.
Sinh năm 1997, cùng chú tại phường 9 thành phố Tuy Hòa. Lực lượng chức năng đã phát hiện hai đối tượng tàng trữ 4 gói ni lông.
Chứa ma túy đá cùng 14 viên thuốc lắc.
Công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố 14 bị can và tạm giữ 3 đối tượng khác để điều tra.
Vì tổ chức khai thác trái phép rừng rổi cổ thụ 100 tuổi tại tiểu khu 224 địa bàn xã Phúc Sơn, huyện Lâm Hà.
Nhóm đối tượng bị phát hiện khi đang phát hiện đường kéo tời lên đỉnh đồi để vận chuyển gỗ.
Mở rộng điều tra, công an xác định và tạm giữ thêm 14 đối tượng khác.
Qua khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng xác định tổng khối lượng lâm sản bị thiệt hại là 37,546 m khối.
Trong đó thì có 9 cây rổi thuộc nhóm 3 và 25 mét khối gỗ chưa kịp đưa ra khỏi rừng.
Như vậy, tính đến nay đã có 14 đối tượng khởi tố và 3 đối tượng đang bị tạm giữ hình sự.
Trên tuyến biên giới An Giang, lực lượng chức năng liên tục bắt giữ hai vụ buôn lậu, thu giữ trên 2.100 bao thuốc lá ngoại.
Khi bị yêu cầu dừng lại, hai đối tượng mang theo nhiều bọc ni lông từ phía Campuchia về Việt Nam.
Đã bỏ lại các bọc ni lông để chạy về bên kia biên giới.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong các bọc ni lông bỏ lại chứa.
bốn trăm bốn mươi bao thuốc lá nhập lậu
cùng ngày lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện thu giữ thêm năm trăm năm mươi bao thuốc lá nhập lậu vận chuyển qua biên giới